Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác Trung ương đã đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Dân hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam.
Thuộc xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đến dâng hương, dâng hoa tại tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã bày tỏ lòng thành kính.
Tri ân, biết ơn vô hạn đối với công lao, đóng góp to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sáng cùng ngày, đồng chí Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã đến viếng và dâng hương.
Tại nhà lưu niệm anh hùng liệt sĩ Nguyễn Văn Trỗi tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm và trao tặng 10 suất quà cho các em học sinh học giỏi.
Ở làng Hòa Bình tại xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.